Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 tuy bị ảnh hưởng do tâm lý lo ngại về dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona.
Nhưng nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế vẫn lựa chọn Đà Nẵng là điểm đến du xuân.
Do đó, lượng khách đến với Đà Nẵng trong dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố, trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tổng lượt khách tham quan du lịch tại Đà Nẵng ước khoảng gần 336.000 lượt, tăng 2% so với dịp Tết Kỷ Hợi.
Tuy nhiên, lượng khách lưu trú có giảm từ 15 đến 20% do tâm lý lo ngại về dịch viêm phổi cấp do virus corona.
Và việc tạm dừng một số đường bay quốc tế.
Lãnh đạo Sở Du lịch Đà Nẵng cho biết, trong bối cảnh tạm dừng một số đường bay quốc tế trực tiếp như hiện nay.
Ngành du lịch thành phố đang tích cực triển khai kế hoạch đa dạng hóa thị trường khách quốc tế.
Phối hợp với các doanh nghiệp, hãng hàng không để tìm kiếm những thị trường mới tiềm năng như Nga, Nhật Bản, Úc.
Ấn Độ, Bắc Mỹ và khai thác thêm các đường bay quốc tế trực tiếp mới để bổ sung thêm nguồn khách.